Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án sản xuất buôn bán xăng giả do bị cáo Trịnh Sướng cầm đầu.
Phiên tòa sẽ kéo dài từ ngày 14 đến 21 tháng 10, địa điểm xét xử tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Trước đó vào cuối tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Sướng 12 năm tù.
Các bị cáo còn lại cũng phải lãnh án từ 2 năm 6 tháng án treo đến 8 năm 6 tháng tù cùng về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Sau phiên sơ thẩm, bị cáo Trịnh Sướng và hầu hết các bị cáo còn lại kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Riêng bị cáo Nguyễn Thị Thu Hòa, chú quận Ninh Kiều có đơn kháng cáo kêu oan.